Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành kế hoạch hành động thực hiện nghị quyết của Chính phủ về tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông và chống ùn tắc giao thông giai đoạn
Mục tiêu của kế hoạch là giảm con số thương vong do tai nạn giao thông từ 5 đến 10% một năm, khắc phục không để xảy ra các vụ ùn tắc kéo dài trên 30 phút.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị hoàn thiện hệ thống pháp luật và chính sách về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, chống ùn tắc, đồng thời các đơn vị nâng cao chất lượng đầu tư, xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông, đẩy nhanh tiến độ đầu tư cho vận tải công cộng, ứng dụng công nghệ trong quản lý, tổ chức giao thông.